Đẩy nhanh tiến độ khép kín đường vành đai 3, vành đai 4 vùng thành phố Hồ Chí Minh là nội dung kiến nghị trong văn bản khẩn của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Tuyến đường vành đai 3, vành đai 4 là các tuyến kết nối vùng, rút ngắn thời gian lưu thông giữa các tỉnh, tạo động lực phát triển cho vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Hai tuyến đường thuộc trách nhiệm đầu tư của ngân sách trung ương và Bộ Giao thông Vận tải được giao nhiệm vụ quản lý.
Tuy nhiên, đến nay chỉ có một phần đường vành đai 3 thuộc dự án thành phần 1A và dự án thành phần 1B được Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt.
Các đoạn còn lại đến nay chưa được bố trí vốn chuẩn bị đầu tư, chưa xác định được phương thức đầu tư, nguồn vốn đầu tư.
Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải tập trung đẩy nhanh các thủ tục, tiến độ đầu tư, hoàn thành các dự án khép kín vành đai 3 trong giai đoạn 2020-2025.